Thưa quý vị, trước sự việc liên quan đến hoạt động tôn giáo.
Với các nghi lễ như thỉnh vong, cúng oan gia trái chủ diễn ra tại chùa Ba Vàng.
Mà các cơ quan truyền thông phản ánh.
Ngày hôm nay, Ủy ban Nhân dân thành phố Uông Bí, Quảng Ninh.
Tổ chức hội nghị thông tin báo chí về sự việc tại chùa Ba Vàng.
Tại hội nghị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Uông Bí Nguyễn Mạnh Hà cho biết.
Theo công văn số 33 CVBTS, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Quảng Ninh khẳng định.
Hiến chương Giáo hội Phật giáo Việt Nam, Nội quy Ban Tăng sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Và các quy định của giáo hội đều quy định các hoạt động Phật sự, hành đạo, tu đạo.
Tại các cơ sở thờ tự của Phật giáo do vị trụ trì cơ sở thờ tự đó chịu toàn bộ trách nhiệm.
Việc công dân Phạm Thị Yến có các hoạt động tại chùa Ba Vàng do trụ trì chùa Ba Vàng chịu trách nhiệm.
Ông Hà cho rằng các hoạt động thỉnh vong, cúng oan gia trái chủ.
Đều nằm trong khuôn viên chùa Ba Vàng nên sư trụ trì chùa phải là người chịu trách nhiệm.
Bên cạnh đó, chính quyền thành phố Uông Bí đang tiếp tục xác minh, xử lý vấn đề liên quan đến chùa Ba Vàng.
Cơ quan công an cũng đang thu thập chứng cứ để làm rõ vụ việc.
Dù hai nghi thức thỉnh vong và cúng oan gia trái chủ không nằm trong giáo lý Phật giáo.
Song hành vi này được coi là có mê tín dị đoan hay không?
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Uông Bí, phải chờ vào thông tin từ Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
6 tháng 3, Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã có buổi làm việc xem xét xử lý vụ chùa Ba Vàng.
Tổ chức thỉnh vong, giải nghiệp để thu tiền.
Dự kiến buổi làm việc, Giáo hội Phật giáo Việt Nam gặp gỡ báo chí để thông tin.
Chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị các bạn trong những bản tin tiếp theo.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Một vụ nổ súng cướp tiền táo tợn vừa xảy ra tại chợ Long Biên, Hà Nội vào sáng sáng nay.
Khiến nhiều tiểu thương khiếp sợ.
Kẻ nổ súng bịt mặt xông vào một kiosk tại chợ, khống chế và đánh trọng thương người dân.
Đây là hiện trường vụ nổ súng nhằm cướp tiền của các tiểu thương tại chợ Long Biên, quận Ba Đình, Hà Nội.
Theo những người dân ở đây, khoảng 0 giờ 10 phút ngày 26 tháng 3.
Trong khi các tiểu thương đang kiểm đếm tiền.
Thì một người lạ mặt đeo khẩu trang xông vào đe dọa, yêu cầu những người có mặt đưa tiền.
Thấy đối tượng cầm súng, nhiều người dân đã bỏ chạy tán loạn.
Nó vào đến nơi thì.
Mình ngẩng mặt lên thì đã thấy coi như là nó đánh cái thằng anh Tuyên đấy.
Ngồi cùng đánh sứt tai.
Thì bắt đầu là anh ấy chạy ra ngoài, anh né phát anh chạy ra ngoài.
Thì bắt đầu là nó đến quay ra là.
Quay vào nó bảo là tất cả mọi người ngồi im.
Bỏ hết tiền xuống.
Thế là nó bắn.
Nó bắn, nó giơ súng nó bắn vào ấy.
Thì coi như mọi người thấy nó bắn, nó chạy hết.
Có chị Nguyệt là bị nó lấy báng súng nó ghè vào đầu.
Tình hình coi là 12 giờ tôi đang đánh hàng bên này.
Bụp một phát, xong bắt đầu một tí cái.
Ôi rồi, cướp cướp.
Nhà người ta đến đông rồi, tôi vẫn đang đánh hàng đi, tôi sợ lắm.
Suốt đêm qua đến sáng nay.
Cơ quan chức năng vẫn phong tỏa hiện trường để phục vụ công tác khám nghiệm.
Được biết đây là vị trí chủ hàng thường xuyên chi trả tiền cho khách.
Nên rất có thể đối tượng gây án đã nghiên cứu kỹ quy luật này để ra tay.
Theo một số nhân chứng tại hiện trường.
Người bị đánh bị thương nặng.
Số tiền bị lấy đi chưa được xác định.
Điều bất thường là camera giám sát tại đây đã bị điều chỉnh.
Do vậy, hình ảnh ghi lại vụ cướp.
Rất ít. Cái cam này của mình ấy, thường thường ấy là.
Cái cam đầu này quay ra đây là check thẳng sang tận cái chỗ chị hay ngồi thu tiền.
Là mình có thể nhìn rõ được là hàng ngày những ai ngồi đó, ai ra ai vào.
Đấy, nhưng mà không hiểu sao tự nhiên hôm qua nó lại bị cúp xuống.
Thế là mình bật lên để mình theo dõi lại thì mình thấy nó chỉ.
Quay được đến mỗi cái sân, cái đường đi thôi.
Long Biên là chợ đầu mối lớn nhất thủ đô Hà Nội.
Chợ hoạt động mạnh về đêm.
Và có rất nhiều tiểu thương ở các địa phương.
Về đây kinh doanh buôn bán.
Công an thành phố Hà Nội đang tiến hành điều tra làm rõ sự việc.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bắt đối tượng Nguyễn Phúc Nhân.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
ngụ xã Hải Ba, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Để điều tra về hành vi giả danh lực lượng công an.
Theo điều tra, khoảng 9 giờ sáng ngày hôm nay.
Tại một quán phở khu dân cư Phú Thịnh.
Thuộc khu phố 3 phường Long Bình Tân.
Thành phố Biên Hòa.
Đối tượng Nguyễn Phúc Nhân bị các trinh sát hình sự công an.
Thành phố Biên Hòa, Đồng Nai bắt giữ.
Khi đang mặc trên mình bộ sắc phục cảnh sát nhân dân.
Khám xét trong người đối tượng.
Công an đã thu giữ hai khóa còng số 8.
Hộ chiếu, hai điện thoại di động.
Và nhiều giấy tờ liên quan nghi vấn đến hoạt động.
Dấu hiệu lừa đảo.
Tại cơ quan công an, ban đầu đối tượng khai nhận.
Toàn bộ sắc phục bảng tên còng số 8.
giày tất đặt mua của một đối tượng.
Chưa rõ lai lịch trên mạng xã hội.
Với giá khoảng 6 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Biên Hòa.
Tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị và các bạn.
Sáng nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức.
Buổi họp báo công bố thông tin.
Về các hoạt động của Bộ trong quý 1 năm 2019.
Trong đó việc xử lý.
Các thí sinh gian lận điểm thi trung học.
Phổ thông quốc gia năm 2018.
Đang là vấn đề được nhiều người quan tâm.
Theo đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Quan điểm Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và Bộ Công an là không dung túng.
Cho sai phạm, xử lý thật nghiêm.
Và làm đến cùng.
Trên cơ sở quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia.
Thì kết quả chấm thẩm định là kết quả cuối cùng.
Và nó được thay thế cho kết quả kỳ thi.
Trung học phổ thông quốc gia đã công bố trước đó.
Đây cũng là cơ sở.
Để Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Có công văn hướng dẫn các sở giáo dục đào tạo.
Hòa Bình và Sơn La.
Các cơ sở đào tạo, Cục Nhà trường Bộ Quốc phòng.
Cục Đào tạo Bộ Công an.
Để có sự liên thông để thông tin xử lý việc này.
Trước nhiều ý kiến đặt vấn đề về việc công bố.
Danh tính của các thí sinh và phụ huynh.
Liên quan đến các bài thi bị chỉnh sửa điểm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Việc công khai danh tính của các thí sinh, chúng ta phải thứ nhất là tuân thủ vào hiến pháp.
Thứ hai là tuân thủ vào luật dân.

Và đặc biệt là căn cứ vào tình hình thực tiễn của cơ quan chức năng.
Mà ở đây là Bộ Công an trong quá trình.
Tiếp tục điều tra xử lý cái sự việc này.
Cho nên là việc công bố danh.

Đấy là quyền thẩm quyền của cơ quan điều tra, cơ quan chức năng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho biết.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019 sắp bắt đầu.
Để chuẩn bị thật tốt cho kỳ thi.
Sắp tới, Bộ Giáo dục sẽ tiến hành tập huấn.
Chống gian lận thi cử cho các bên.
Bao gồm cả Bộ Công an, công an các tỉnh.
Đồng thời, Bộ sẽ có cải tiến phần mềm chấm thi trắc nghiệm.
Nhằm tăng cường tính bảo mật.
Tất cả các dữ liệu chấm thi.
Trong kiểm trắc nghiệm.
Là đều được mã hóa với một công nghệ.
Có thể nói là cao nhất hiện nay.
Tiến hành đánh phách điện tử.
Các bài thi trắc nghiệm của thí sinh.
Và đặc biệt là.
Việc phân vai phân nhiệm và.
Quản lý quá trình tác nghiệp.
Của những người tham gia trong cái dây chuyền chấm thi đó.
Là được tổ chức theo một cái quy trình rất chặt chẽ.
Và chỉ cái người mà có đủ chức năng.
Thì mới được có thể mở để đọc cái thông tin đấy.
Và không thể sửa được.
Liên quan đến tiến độ biên soạn sách giáo khoa.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho biết.
Thời gian tới.
Bộ sẽ tổ chức tuyển chọn chủ biên.
Tác giả sách giáo khoa.
Đồng thời sẽ tiến hành tập huấn đảm bảo nội dung.
Đúng như chương trình giáo dục phổ thông mới.
dự kiến học kỳ một năm hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Sách giáo khoa sẽ được triển khai thử nghiệm.
Ở lớp 1.
Tiếp theo chương trình là những thông tin cập nhật.
Và phong phú trong nhịp sống 24 trên 7.
Tại trường quay phía Nam.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Thanh Trúc xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn.
Với chiếc thẻ tín dụng này.
Thì chủ thẻ sẽ không cần phải trả tiền mặt khi mua hàng.
Và ngân hàng sẽ ứng trước tiền cho người bán.
Và chủ thẻ sẽ thanh toán lại cho ngân hàng.
Trong vòng 45 hoặc 55 ngày.
Với lãi suất bằng.
Tuy nhiên, đã xuất hiện nhiều biến tướng.
Quẹt thẻ giao dịch ảo nhưng rút tiền thật.
Dịch vụ này xuất hiện ngày càng nhiều.
Với mức phí thấp cùng với những chiêu trò.
Lách lãi suất ngân hàng.
Chỉ cần gõ cụm từ.
Rút tiền đáo hạn thẻ tín dụng.
Trên Facebook hoặc Google.
Sẽ cho ra hàng loạt kết quả.
Quảng cáo một cách ngang nhiên.
Có cả clip hướng dẫn.
Thậm chí còn lập cả trang web để quảng cáo dịch vụ.
Như trang này với nhiều mức phí hấp dẫn.
Trong vài người cần rút tiền nhanh.
Từ thẻ tín dụng.
Chúng tôi gọi ngẫu nhiên vào một trang bất kỳ.
Mình đang muốn rút tiền từ tài khoản thẻ Visa ấy.
Bên mình có người hỗ trợ nhà tại trang ở quận Nhất.
Quận Nhất thì em không có, hiện tại em có chi nhánh ở Phú Nhuận, Tân Bình với ở Bình Dương. Chị mang theo thẻ vào chi.
Chúng tôi đến đúng điểm hẹn và chờ đợi.
Đáng chú ý là điểm hẹn nằm trước một ngân hàng lớn.
Sau 5 phút.
Một thanh niên áo trắng xuất hiện.
Và rút ngay trong túi quần ra.
Một chiếc máy POS.
Chỉ bé bằng ba ngón tay và nhanh chóng thực hiện thao tác.
Thủ tục khá đơn giản, chỉ cần chứng minh nhân dân và thẻ tín dụng của người khác.
Chúng tôi vẫn có thể rút được 5 triệu đồng với phí 2%, thấp hơn nếu rút ở ATM từ 2 đến 4.
Mà còn lãi suất tối đa 0% trong 45 ngày.
Nhân viên này còn nói thêm, lần đầu tiên mới phải có chứng minh nhân dân.
Lần sau muốn rút chỉ cần thẻ tín dụng là xong.
Và muốn rút hết 100% hạn mức cũng được đáp ứng ngay lập tức.
Mức phạt có thể lên đến 50 100 triệu đồng đối với đơn vị chấp nhận thẻ.
Theo các chuyên gia ngân hàng, quẹt thẻ giao dịch ảo nhưng lại rút tiền thật.
Làm ý nghĩa của việc sử dụng thẻ bị méo mó.
Là mất đi mục đích thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt trong nền kinh tế.
Chúng tôi sẽ tiếp tục đề cập đến vấn đề này trong các bản tin tiếp theo.
Lần đầu tiên tại Việt Nam, bệnh nhân điều trị ung thư sẽ được giảm 80% số lần xạ trị bằng kỹ thuật mới.
Cùng với ứng dụng kỹ thuật robot trong điều trị ung thư, kỹ thuật xạ trị định vị thân.
Được đưa vào ứng dụng tại Bệnh viện Ung bướu Tp Hcm.
Cho thấy quá trình tiếp cận y tế thông minh đã và đang đem lại hiệu quả cao.
Cách đây một năm, anh Nguyễn Đăng Khoa đã từng điều trị ung thư vòm hầu.
Tuy nhiên, vì bệnh tái phát nên anh phải xạ trị lại.
Trong lần tái khám này, bệnh nhân được các bác sĩ tư vấn kỹ thuật xạ trị định vị thân.
Sẽ giảm số lần xạ trị từ 30 lần xuống còn 6 lần.
Kỹ thuật này được chỉ định cho những bệnh nhân ung thư đầu cổ giai đoạn sớm.
Và trường hợp tái phát có kích thước bướu nhỏ.
Đây cũng là bệnh nhân đầu tiên được ứng dụng kỹ thuật tiên tiến này.
Trong điều trị ung thư vòm hầu tại thành phố Hồ Chí Minh. Sau khi xả cái máy này xong thì mình thấy sức khỏe rất là bình thường, không có bị ảnh hưởng gì hết á, ăn uống bình thường, đi lại bình thường. So với máy trước đây thì mình xài mình cảm thấy mệt lắm, rát cái họng. Trước đây thì chúng ta sử dụng cái khung định vị mà chúng ta phải khoan bắt vít vô trong sọ bệnh nhân thì gây ra cho bệnh nhân cái sự đau đớn do cái sự xâm lấn.
Đối với cái khung mà định vị này thì là chỉ sử dụng những cái cố định về răng hàm mặt và vùng hàm mặt, cho nên nó ít xâm lấn, nhưng cái mức độ chính xác nó rất là cao. Để đảm bảo thực hiện kỹ thuật tiên tiến này, ngoài đầu tư trang thiết bị kỹ thuật.
Nhân viên y tế phải được đào tạo bài bản trong thời gian dài.
Đáp ứng tiêu chuẩn của các bệnh viện lớn trên thế giới.
Sau bước đầu triển khai kỹ thuật xạ trị điều biến liều và xạ trị điều biến liều thể tích.
Trên bệnh nhân có bệnh lý ung thư vùng đầu, cổ, ngực, bụng.
Và vùng chậu. Bệnh viện đã tiếp tục tiến thêm một bước về kỹ thuật xạ trị định vị thân.
Cho bệnh nhân ung thư đầu cổ.
Để mà tiến hành được cái kỹ thuật này thì bệnh viện của chúng tôi.
Phải có một cái quy trình chuẩn bị nó rất là khắt khe và rất là kéo dài.
Trong quá trình làm việc, chúng tôi tất nhiên cũng phải gặp rất là nhiều cái khó khăn.
Bởi vì đây là một kỹ thuật mới thì chúng tôi vẫn phải có một cái sự liên kết.
Với các chuyên gia ở quốc tế.
Ví dụ ca của chúng tôi đang thực hiện ở đây thì để mà đưa ra được một cái quyết định.
Điều trị cho bệnh nhân thì chúng tôi đã phải làm việc với các chuyên gia.
Trong vòng 2 đến 3 tuần.
Cùng với xu thế bắt nhịp y tế thông minh, thời gian qua, bệnh viện Ung Bướu.
Cũng đưa vào ứng dụng các phần mềm điện tử, từng bước cải tiến chất lượng dịch vụ.
Hiệu quả ban đầu được đánh giá cao, hỗ trợ bác sĩ chuyên ngành ung thư.
Lựa chọn phác đồ điều trị ung thư cho người bệnh, góp phần nâng cao chất lượng.
Điều trị bệnh ung thư ở nước ta.
Trong những cái ứng dụng của y tế thông minh là đòi hỏi, nói gì thì nói.
Thì chúng ta mọi chuyện, đặc biệt là trong ngành y, tức là tiếp xúc với con người.
Thì vai trò của con người vẫn là vai trò quan trọng nhất.
Nhưng với sự hỗ trợ của những cái phương tiện kỹ thuật thì chúng ta sẽ áp dụng.
Những cái kỹ thuật đó trên người bệnh để đem lại cái hiệu quả tốt nhất.
Chúng tôi tự tin rằng là về mặt trình độ chuyên môn, về mặt tay nghề.
Thì đội ngũ các bác sĩ của ngành ung thư Việt Nam và của.
của bệnh viện của việt nam
Ung bướu thì hoàn toàn có thể chinh phục được những cái kỹ thuật này.
Năm 2018, ứng dụng công nghệ được đánh giá là đã làm thay đổi đáng kể bộ mặt.
Của ngành y tế thành phố, khái niệm y tế thông minh cũng không quá xa lạ với người dân.
Thế nhưng, để đồng bộ hệ thống cơ sở vật chất, trang thiết bị và con người.
Nhằm đưa các bệnh viện tiệm cận với nền y học hiện đại, thông minh.
Vẫn là mục tiêu mà ngành y tế đang hướng đến.
Bản tin nhịp sống 24/7 xin được tạm dừng tại đây.
Cảm ơn sự quan tâm.
Theo dõi của quý vị và các bạn.
Còn bây giờ, Thanh Trúc xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay.
Của truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội.
Nhân dịp kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm phong trào.
thanh niên công an nhân dân học tập thực hiện sáu điểu bác hồ dạy hai nghìn tám hai nghìn mười tám
Và triển khai giai đoạn 2019 2023.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến dự.
Và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Bộ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị. 10 năm công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Các cán bộ, chiến sĩ, đoàn viên công an nhân dân đã tích cực hưởng ứng tham gia.
Phát động nhiều phong trào thi đua sôi nổi trong lực lượng đoàn viên công an nhân dân trên cả nước.
Tại nhiều địa phương.
Các tổ chức đoàn trong Công an Nhân dân, các đoàn viên đã chủ động xung kích sáng tạo.
Phát huy hiệu quả vai trò của tổ chức đoàn, nghiêm túc quán triệt và thực hiện theo 6 lời dạy của Bác Hồ với công an nhân dân.
Các chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước và Bộ Công an.
Chủ động tham mưu, phát động các cuộc thi, xây dựng các mô hình hay, điển hình tiên tiến.
Góp phần hiệu quả trong xây dựng tổ chức, lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh.
Có bản lĩnh chính trị vững vàng, cùng với đó là nhiều phong trào vì cộng đồng có ý nghĩa xã hội tích cực.
Phát biểu tại hội nghị, đánh giá cao vai trò của tổ chức đoàn các cấp trong Công an Nhân dân.
Biểu dương những kết quả đã đạt được của các phong trào thanh niên trong Công an Nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các cấp bộ đoàn trong Công an Nhân dân tiếp tục phát huy vai trò của mình.
phát biểu tại hội nghị đánh giá cao vai trò của tổ chức đoàn các cấp
học tập thực hiện sáu điều bác hồ dạy trong giai đoạn mới sẽ được triển khai mạnh mẽ
Vào phong trào thanh niên Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy trong giai đoạn mới sẽ được triển khai mạnh mẽ và đạt được nhiều hiệu quả.
Hơn nữa, Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn mỗi cán bộ đoàn viên phải phát huy tính nêu gương, sự xung kích gương mẫu trên các lĩnh vực hoạt động của đoàn, là người quy tụ, định hướng, dẫn dắt, tổ chức khích lệ, động viên các phong trào hoạt động của đoàn thanh niên. Thường xuyên.
Đây là cơ hội đẩy mạnh phong trào thể dục thể thao, tăng cường sức khỏe, thể lực cho cán bộ chiến sĩ, tạo điều kiện cho cán bộ chiến sĩ có dịp gặp gỡ, giao lưu, trao đổi kinh nghiệm, tăng cường mối quan hệ đoàn kết, gắn bó, phối hợp công tác.
Thông qua hội thao, những vận động viên tiêu biểu sẽ được lựa chọn trở thành những hạt nhân của cục, tham gia các giải đấu thể thao do Bộ Công an tổ chức.
Nhân dịp này, Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã gặp mặt cán bộ đoàn qua các thời kỳ nhằm tri ân các cán bộ đoàn có nhiều đóng góp cho sự phát triển của Đoàn Thanh niên Cục thời gian qua.

Với truyền thống gắn bó hữu nghị đặc biệt của ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam.
Thời gian qua, dưới sự chỉ đạo quyết liệt của chính phủ các nước, Bộ Công an Việt Nam, Bộ Nội vụ Campuchia và Bộ An ninh Lào.
Và lực lượng chức năng các nước tiếp tục hợp tác chặt chẽ có hiệu quả.
Trong công tác giữ gìn an ninh trật tự khu vực biên giới.
Phòng chống tội phạm hình sự và tội phạm mua bán người đạt nhiều kết quả thiết thực.
Đây là khẳng định của Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, Phó Ban chỉ đạo 138 Chính phủ.
Tại hội nghị tổng kết đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm mua bán người.
Giữa Việt Nam Campuchia Lào năm 2018 vào sáng nay tại Hà Nội.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thứ trưởng Lê Quý Vương nhấn mạnh.
Tội phạm mua bán người đã và đang trở thành vấn đề phức tạp của thế giới.
Không chỉ ảnh hưởng xấu đến đạo đức, thuần phong mỹ tục, pháp luật của mỗi quốc gia.
Mà còn xâm hại đến danh dự, nhân phẩm của con người.
Các quốc gia và cộng đồng quốc tế đã và đang nỗ lực không biết mệt mỏi trong cuộc chiến này.
Với tính chất và đặc thù hoạt động của tội phạm mua bán người là rất tinh vi.
Xảo quyệt, có tính chất xuyên quốc gia và dễ kiếm lợi nhuận.
Nên xu hướng của tội phạm đang tăng.
Trong đó, khu vực châu Á, Thái Bình Dương và tiểu vùng sông Mekong.
Là một trong những điểm nóng của tội phạm mua bán người.
Trong 6 tháng triển khai đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm mua bán người.
Giữa ba nước Việt Nam, Campuchia, Lào từ ngày 1 tháng 7 năm 2018 đến ngày 31 tháng 12 năm 2018.
Các lực lượng chức năng của Việt Nam đã phát hiện 104 vụ với 164 đối tượng.
Xác định 160 nạn nhân, xác minh giải cứu, tiếp nhận 449 nạn nhân bị mua bán.
Trong đó trên 80% nạn nhân được hỗ trợ ban đầu, tư vấn tâm lý, hỗ trợ sức khỏe.
Phát hiện nhiều đường dây mua bán người nước ngoài trung chuyển qua Việt Nam.
Chủ yếu là phụ nữ Campuchia.
Đường dây chuyên tổ chức môi giới mua bán thận từ Việt Nam sang Campuchia.
Bán cho đối tượng là người nước ngoài.
Qua 6 tháng thực hiện đợt cao điểm đã từng bước củng cố quan hệ hợp tác.
Giữa lực lượng chức năng ba nước.
Trong phối hợp trao đổi thông tin, nắm tình hình, điều tra khám phá các vụ án mua bán người.
Giải cứu, bảo vệ, thực hiện hồi hương và hỗ trợ nạn nhân tái hòa nhập cộng đồng.
Trấn áp mạnh và kiềm chế hoạt động của tội phạm mua bán người.
Để nâng cao hiệu quả hơn nữa trong đấu tranh với loại tội phạm này.
Thứ trưởng Lê Quý Vương đề nghị lực lượng chức năng ba nước.
Cần tập trung đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân.
Ý thức cảnh giác tự phòng ngừa.
Duy trì sử dụng linh hoạt kênh thông tin, phát huy tác dụng của đường dây nóng.
Văn phòng đầu mối liên lạc nhằm trao đổi thông tin.
Lực lượng chuyên trách các nước cần chú ý làm tốt vai trò chủ trì.
Phối hợp chặt chẽ với địa phương biên giới.
Tổ chức giao ban định kỳ và đột xuất.
Xây dựng quy chế phối hợp cụ thể.
Kịp thời phối hợp phát hiện, triệt xóa không để hình thành.
Các tổ chức đường dây của tội phạm hoạt động.
Phức tạp trên tuyến biên giới.
Để triển khai hiệu quả biên bản hội nghị đã ký kết.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Phối hợp chặt chẽ với các đơn vị liên quan.
Triển khai và thực hiện đồng bộ các biện pháp.
Nhằm đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Phối hợp trao đổi thông tin với công an Campuchia, công an Lào.
Tập trung cho công tác phòng ngừa, ngăn chặn các vụ án mua bán người.
Giải cứu và hỗ trợ các nạn nhân bị mua bán hồi hương trở về nước. Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã đến làm việc tại Công an tỉnh Bình Phước.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành phát biểu ghi nhận.
Biểu dương những thành tích của tập thể Công an tỉnh Bình Phước.
Đã đạt được trong thời gian qua, nhất là dịp đảm bảo an ninh trật tự.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Công tác bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, công trình trọng điểm.
Các sự kiện chính trị, văn hóa xã hội quan trọng của đất nước.
Thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai, góp phần nâng cao vị thế và vai trò của Việt Nam trong quan hệ quốc tế.
Đồng thời, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng thông báo một số tình hình.
Liên quan đến an ninh trật tự trong toàn quốc và kết quả công tác xây dựng.
Lực lượng Công an Nhân dân. Đến nay, tổ chức bộ máy Bộ Công an.
Được kiện toàn tinh gọn, giảm tầng nước trung gian, đảm bảo tăng cường.
Sự lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp, toàn diện của Đảng đối với công tác công an.
Giảm các khâu trung gian trong điều hành, tạo thuận lợi cho hoạt động.
Lãnh đạo chỉ huy trong Công an Nhân dân.
Chiều ngày hôm qua, Bộ Công an đã tổ chức họp báo thông báo về kết quả công tác.
Của quý 1 năm 2019, tổng kết cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019.
Và kết quả triển khai thực hiện Nghị định số 01/2018 NDCP của Chính phủ.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì.
Buổi họp báo. Tại buổi họp báo.
Trung tướng Lương Tam Quang, Chánh Văn phòng Bộ Công an đã thông báo khái quát.
Tới các phóng viên báo đài về kết quả công tác công an trong 3 tháng đầu năm.
Lực lượng công an nhân dân đã hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cho biết thêm, quý 1 năm 2019 có nhiều sự kiện đặc biệt.
Như hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai đã tổ chức tốt tại Hà Nội.
Được quốc tế đánh giá cao.
Ngoài ra trong thời gian qua, lực lượng công an đã tấn công quyết liệt.
Với các loại tội phạm về bảo kê, xã hội đen, tín dụng đen.
Tình hình tội phạm ma túy diễn biến phức tạp, trật tự an toàn giao thông.
Cũng là vấn đề nóng bỏng.
Trả lời câu hỏi của báo chí về việc đến nay Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm.
Liên quan đến bao nhiêu vụ án và bao nhiêu người.
Công an có tiếp tục điều tra những người liên quan không?
Trung tướng Trần Văn Vệ, Chánh văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra cho biết.
Đến nay đã khởi tố 6 vụ án liên quan đến Phan Văn Anh Vũ.
Cơ quan điều tra C03 đã hoàn thành cái vụ lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và cố ý làm trái quy định nhà nước gây hậu quả nghiêm trọng.
Thiếu nhiệm trọng cái vụ này ngân hàng Đông Á cũng đã được xử.
Như vậy là về cái nhóm của Phan Anh Vũ thì đã khởi tố 21 đối tượng.
Còn đối với ông Trương Duy Nhất thì qua quá trình điều tra mở rộng.
Ông Trương Nhất liên quan đến ông Vũ Nhôm.
Trong cái tội lợi dụng chức vụ quyền hạn, lúc đó là ông Nhất là trưởng đại diện của báo Đài.
Trả lời câu hỏi về việc chia sẻ dữ liệu tài xế vi phạm giao thông.
Và giấy phép lái xe bị tạm giữ giữa Bộ Công an với Bộ Giao thông.
Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông Vũ Đỗ Anh Dũng cho biết.
Hai bên đã thống nhất và đang tiến hành triển khai.
Thiếu tướng Phạm Văn Các, Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cho biết.
Thời gian qua, lực lượng chức năng đã tấn công quyết liệt tội.
Ma túy phía Bắc, tiêu diệt hai ông trùm ở Lóng Luông, Sơn La.
Sau khi bị triệt phá mạnh, tội phạm ma túy tìm đường khác vào Việt Nam.
Qua đường biên, đường mòn, lối mở.
Bộ Công an đã chỉ đạo cục phối hợp với các đơn vị khác.
Mở nhiều đợt truy quét với quy mô lớn.
Tính riêng trong tháng 1 năm 2019, số vụ bắt giữ ma túy lớn hơn cả năm 2018.
Về quan điểm của Bộ Công an liên quan đến hoạt động thỉnh vong.
Oan gia trái chủ ở chùa Ba Vàng, Bộ Công an cho biết.
Công an Quảng Ninh đang làm rõ các hành vi cụ thể.
Quan điểm của Bộ Công an là nếu phát hiện sai phạm.
Sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và hiện Bộ Công an đang thu thập xác minh, đánh giá chứng cứ.
Dự án của PVN tại Venezuela.
Khi có kết luận sẽ thông tin chính thức tới các cơ quan báo chí.
Phần cuối là những thông tin dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, cho đêm nay và ngày mai, thời tiết tại các tỉnh thành miền Bắc.
Vẫn chưa có nhiều thay đổi, phổ biến có mưa rào vài nơi.
Sương mù nhẹ giải rác với nền nhiệt độ về đêm là từ 17 đến 21 độ.
Còn ban ngày trời có nắng gián đoạn, mức nhiệt lúc này tăng lên ngưỡng là 24 hai mươi bảy độ.
Riêng khu Tây Bắc mức nhiệt cao hơn khoảng từ 3 cho đến 4 độ.
Tuy nhiên từ chiều tối và đêm mai, do ảnh hưởng của rãnh gió Tây.
nên khu vực phía Tây Bắc Bộ sẽ có mưa rào và dông rải rác. Trong cơn.
Cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh. Còn tại khu vực Đông Bắc và Nam Đồng Bằng, do vẫn nằm xa rãnh gió Tây.
Nên phổ biến chỉ có mưa diện cục bộ.
Thời tiết toàn miền Trung từ Thanh Hóa trở vào cho đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Trong ngày mai vẫn rất thuận lợi với các hoạt động lưu thông, du lịch.
Khi phổ biến chỉ có mưa diện vài nơi, tập trung về lúc chiều tối và đêm.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế, nền nhiệt độ trưa chiều là từ 26 đến 29 độ.
Riêng phía Nam có nơi còn vượt ngưỡng 29 độ.
Còn tại khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận, nhiệt độ cao nhất là 30 đến 33 độ.
Các tỉnh thành Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn mang đặc trưng của mùa khô.
Nên thời tiết chưa có nhiều biến đổi.
Chủ đạo vẫn là ít mưa, ban ngày có nắng từ sớm đến chiều muộn.
Với nền nhiệt độ trưa chiều tại Tây Nguyên là 31 ba mươi ba độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 32 đến 35 độ.
Đặc biệt khu vực miền Đông Nam Bộ có nơi còn vượt ngưỡng 35 độ, trời oi nóng.
Đến với thời tiết trên biển, quần đảo Hoàng Sa phổ biến không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc.
Đến đông cấp 4.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở mức là 24 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, nhiều mây, đêm và sáng có mưa nhỏ.
Và sương mù nhẹ, trời lạnh, ngày giảm mây hưởng nắng, nhiệt độ từ 20 đến 27 độ.
Thông tin dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.